Để chủ động ứng phó với mưa lũ, xí nghiệp thủy lợi Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An đang tiến hành xả tràn hồ Vực Mấu theo đúng quy trình.
Hiện tại hồ Vực Mấu nằm tại địa bàn xã Quỳnh Trang, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An đang có mực nước là 20,83 mét.
Theo đó, dự kiến xả mở từ 1 đến 3 cửa tràn, lưu lượng xả từ 100 m khối một giây đến 400 m khối một giây.
Thời gian bắt đầu xả từ 10 giờ sáng ngày 27 tháng 7, đồng thời đã thông báo cho 10 phường xã trên địa bàn được biết.
Với lưu lượng xả thấp nên sẽ không ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của vùng hạ du.
Theo xí nghiệp thủy lợi Hoàng Mai, trong quá trình xả tràn, tùy theo diễn biến tình hình thời tiết và lưu lượng nước đến hồ Vực Mấu.
Đơn vị sẽ vận hành các cửa tràn theo đúng quy trình đã được phê duyệt và sẽ có thông báo bằng hiệu lệnh còi tầm.
Để các địa phương và nhân dân biết để chủ động ứng phó.